39 đến 40 độ C, kèm theo đau tức ngực và khó thở tăng dần. Bệnh nhân được đưa vào cơ sở y tế gần nhà khám và kê đơn điều trị ngoại trú 2 ngày.
Tuy nhiên, tình trạng không cải thiện mà xuất hiện suy hô hấp nặng.
Bệnh nhân lại nhập viện để điều trị, được làm xét nghiệm có kết quả dương tính với cúm B.
Bệnh nhân được chẩn đoán viêm phổi, suy hô hấp, cúm B.
Sau 2 ngày điều trị, tình trạng khó thở tăng dần.
Bệnh nhân đã được chuyển đến khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Tại đây, bệnh nhân được đặt ống thở máy nhưng đáp ứng kém.
Bệnh nhân được chỉ định can thiệp ECMO.
Cúm là bệnh truyền nhiễm đường hô hấp do virus cúm gây ra.
Có ba loại cúm chính bao gồm loại A, đây là dạng cúm phổ biến nhất.
Có thể lây từ động vật sang người và gây ra đại dịch.
Loại B rất dễ lây lan và có thể ảnh hưởng nguy hiểm đến sức khỏe của bệnh nhân.
Trong những trường hợp diễn tiến nghiêm trọng.
Cúm B chỉ lây truyền từ người sang người, có khả năng gây ra dịch bệnh theo mùa.
Và được truyền trong suốt cả năm.
Loại C là dạng bệnh cúm nhẹ nhất, các triệu chứng của cúm loại C thường sẽ không gây hại.
Theo các bác sĩ, cúm B sẽ khiến bệnh nhân gặp các triệu chứng nghiêm trọng hơn cảm lạnh thông thường.
Phát hiện sớm các dấu hiệu nhiễm cúm có thể ngăn chặn virus tiến triển nặng.
Và giúp bạn tìm ra hướng điều trị tốt nhất.
Ở cúm B, triệu chứng phổ biến bao gồm sốt, ớn lạnh, viêm họng, ho, sổ mũi và hắt hơi.
Mệt mỏi, đau nhức khắp cơ thể.
Để phòng bệnh cúm, tiến sĩ bác sĩ Trần Thị Hải Ninh, trưởng khoa nội tổng hợp.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương khuyến cáo, cúm là bệnh nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính.
Do virus cúm gây ra, bệnh cúm thường nặng hơn cảm lạnh đơn thuần, mặc dù bệnh cũng có thể nhẹ.
Mức độ nghiêm trọng của bệnh từ các triệu chứng nhẹ đến viêm phổi nặng, viêm não và nhiễm trùng toàn thân.
Có thể đe dọa đến tính mạng. Những biểu hiện nghiêm trọng này có thể là do bản thân virus cúm.
Hoặc các bệnh nhiễm trùng do vi khuẩn, virus khác xảy ra sau nhiễm cúm làm suy yếu khả năng phòng vệ của cơ thể.
Bệnh nặng hơn thường gặp ở người già, trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai và những người mắc các bệnh mãn tính.
Như bệnh tiểu đường hoặc bệnh tim. Tuy nhiên, nhiễm trùng nặng cũng có thể xảy ra ở bất kỳ nhóm tuổi nào.
Có thể trạng sức khỏe tốt. Cách tốt nhất để phòng ngừa bệnh cúm là tiêm phòng cúm hàng năm.
Tiêm vaccine ngừa cúm có khả năng bảo vệ tốt, làm giảm nguy cơ mắc bệnh và nguy cơ tiến triển nặng.